Việc vẽ lại một bức tranh từ một bức ảnh với sự tương đồng gần như hoàn toàn là hành vi làm phát sinh tác phẩm.
Việc này được công nhận nếu như có sự cho phép của tác giả ảnh, còn nếu không sẽ bị coi là hành vi xâm phạm bản quyền.
Mới đây, nhiếp ảnh gia Lê Bích ngỡ ngàng khi phát hiện một bức ảnh chụp của mình đã bị chuyển thể sang tranh sơn mài.
Mà hoàn toàn không có sự cho phép của tác giả.
Đây là bức ảnh Ngày xuân ở Lao Sa của nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Và đây là bức tranh sơn mài được bày bán công khai tại một phòng tranh ở Hà Nội.
Có thể thấy hai tác phẩm giống nhau hoàn toàn về bố cục, tông màu, các chi tiết, chỉ khác về thể loại.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, nhiếp ảnh gia Lê Bích đã không khỏi bất ngờ và phản hồi tới phòng tranh bày bán bức họa trên.
Thì được biết đó là bức tranh được một họa sĩ ký gửi.
Đây là một cái tác phẩm mà tôi rất là tâm đắc và đã được giải thưởng bên truyền hình nhân dân.
Phẩm của mình bị sao chép lại mà chưa được xin phép thì tôi cũng hơi buồn.
Họ làm như thế thì cái sự sáng tạo của họ không nhiều.
Những cái tác giả đó thì thực sự họ thực sự không phải là họa sĩ.
Không thể nào mà bê nguyên si cái sản phẩm của người khác vào để mà biến thành cái sản phẩm của mình được.
Theo họa sĩ Lương Xuân Đoàn, Chủ tịch Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Hiện nay, việc lệ thuộc vào ảnh hay công cụ hỗ trợ sẽ làm hỏng ấn tượng trực tiếp của họa sĩ khi sáng tác.
Những ghi nhận trực tiếp luôn tạo ra cảm hứng sáng tạo riêng.
Theo ông, họa sĩ không tạo được dấu ấn ngôn ngữ riêng biệt của mình là điều rất đáng buồn.
Đây cũng là ngoài tầm kiểm soát.
Đôi khi một cuộc thi chúng tôi đến chấm thì đôi khi cũng để có thể có những cái sơ sẩy mà lọt lưới.
Những tác phẩm mà cũng bị vi phạm bản quyền.
Thì nhưng mà lúc ý khi mà chúng tôi được phản ánh của dư luận hay chúng tôi phát hiện ra.
Thì lập tức là hội đồng là cũng thu hồi giải thưởng.
Khi mà luật mỹ thuật chúng ta chưa có hành lang pháp lý và chế tài xử phạt.
Thì chúng ta với Nghị định 113 của Chính phủ thì cũng không đủ sức để răn đe.
Cuối cùng nó vẫn chỉ là những cái nỗ lực của cá nhân.
Bên cạnh hành lang pháp lý chặt chẽ để bảo vệ chất xám.
Một trong những giá trị tinh túy nhất của người nghệ sĩ.
Điều quan trọng nhất có lẽ vẫn chính là ý thức, sự tự trọng của mỗi cá nhân.
Trong việc tôn trọng ý tưởng sáng tạo của chính bản thân mình.